Sáng nay ngày 31 tháng 7, Việt Nam xác nhận thêm 45 ca mới dương tính với SARS-CoV-2.
Đều là những người đang được cách ly tại các cơ sở y tế ở Đà Nẵng.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 509 ca.
Cũng trong sáng nay, chúng ta có thêm 4 trường hợp được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân mắc covid mười chín mới được ghi nhận tại Đà Nẵng có độ tuổi từ 27 đến 87 tuổi.
Trong đó có 33 trường hợp tại Bệnh viện Đà Nẵng, 4 trường hợp tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Hai trường hợp tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng, 4 trường hợp tại khách sạn Thu Dung cách ly.
Bệnh nhân thận nhân tạo của Bệnh viện Đà Nẵng, quận Sơn Trà, hai trường hợp tại Trung tâm Y tế Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Trong 509 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 369 ca, số ca còn đang điều trị là 140 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 53.767 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 619 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.625.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 38.523 người.